Sau 21 ngày nỗ lực thực hiện công tác cứu hộ tại công trình cầu Rọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Vào rạng sáng nay, lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể của bé Thái Lý Hạo Nam, sinh năm 2012, lên mặt đất.
Các lực lượng chuyên môn đã phối hợp và có sự chỉ đạo trực tiếp của các nhóm chuyên gia trong công tác cứu hộ.
Vào lúc 1 giờ 20 phút sáng nay, thi thể bé Hạo Nam đã được đưa lên.
Sau đó, lực lượng chức năng thực hiện công tác pháp y, khâm liệm có sự chứng kiến của gia đình, chính quyền địa phương và cơ quan chuyên môn.
Theo kết quả của cơ quan điều tra, cơ quan qua pháp y đại thể tại hiện trường, nhận định sơ bộ ban đầu bé bị đa chấn thương và rơi vào môi trường nước dẫn đến tử vong.
Hôm nay, người dân cả nước bắt đầu kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài 7 ngày.
Theo ghi nhận thì ngay từ sáng sớm tại cửa ngõ thủ đô, phương tiện di chuyển dễ dàng.
Không ủn tắc trên tuyến đường vành đai.
Nhiều người dân ở tỉnh xa bắt đầu rời Hà Nội để về quê ăn Tết từ ngày hôm qua.
Và trước đó thì một lượng lớn sinh viên cũng đã rời khỏi thủ đô từ cuối tuần trước.
Công an huyện Grong Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng Ngô Quang Phúc và Đào Minh Thuận cùng trú tại huyện Grong Park về hành vi cướp giật tài sản.
Với thủ đoạn lắp biển số giả vào xe máy và chuẩn bị nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Để chống trả lại người dân cũng như lực lượng chức năng nếu bị truy đuổi.
Hai đối tượng khai nhận đã gây ra vụ cướp giật trên địa bàn huyện Crong Năng.
Và hai vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn huyện Eak.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa bắt quả tang đối tượng Võ Duy Thanh.
Cùng bốn đối tượng có liên quan khác khi đang vận chuyển 16.400 bao thuốc lá lậu các loại.
Tổng giá trị trên 200 triệu đồng, không có hóa đơn chứng tử.
Bước đầu làm việc, đối tượng Khanh khai nhận số thuốc lá lậu trên là Thanh mua từ Campuchia.
Và đang vận chuyển đến điểm tập kết ở phía sau nhà đối tượng Bùi Lộc Khê.
trú tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu.
Sau đó Thanh sẽ cho người đưa đi tiêu thụ ở các tỉnh miền Tây.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa công bố số điện thoại đường dây nóng.
Về hoạt động vận tải và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 để người dân tiện liên hệ.
Theo đó, để phản ánh các vi phạm trong lĩnh vực đường bộ như chở quá số người.
Tăng giá vé quy định, chạy sai luồng tuyến, dừng đón trả khách sai quy định.
Ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông và các vi phạm khác, uống rượu bia.
Sử dụng điện thoại, ma túy khi lái xe, không đội mũ bảo hiểm, vi phạm tốc độ.
Vận chuyển hàng cấm, người dân có thể liên hệ số điện thoại của Cục Cảnh sát Giao thông.
Bộ Công an 0995676767 hoặc sáu.
Để phản ánh các thông tin về tình trạng quá tải tại nhà ga, bến xe, công tác bán vé.
Hành vi tăng giá vé quá.
Quy định, chạy sai luồng tuyến, đề nghị người dân liên hệ số điện thoại.
phòng quản lý vận tải và phương tiện người lái cục đường bộ việt nam một nghìn chín trăm linh năm trăm chín mươi chín tám trăm bảy mươi hai
Để phản ánh các bất cập về tổ chức giao thông chở quá tải trọng.
Ùn tắc giao thông trên cao tốc và các quốc lộ, đề nghị liên hệ số điện thoại.
Của Phòng Quản lý Bảo trì Kết cấu Hạ tầng Giao thông, Cục Đường bộ Việt Nam.
Để phản ánh thông tin về các lĩnh vực khác, người dân có thể liên hệ số điện thoại.
của cục đường sắt việt nam tám mươi sáu năm mươi ba sáu mươi bảy năm trăm sáu mươi năm cục hoàng không việt nam chín trăm mười sáu năm trăm sáu mươi hai một trăm mười chín
cục đường thủy nội địa chín trăm bốn mươi hai một trăm linh bảy bốn trăm bảy mươi bốn cục hoàng hải việt nam chín trăm mười bốn sáu trăm tám mươi chín năm trăm bảy mươi sáu
Với hành vi gây dối trật tự công cộng, công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã khởi tố vụ án đối với một nhóm thanh thiếu niên bốc đầu xe máy quay clip câu view.
theo cơ quan điều tra vào tháng mười hai
Năm 2022, công an huyện Kỳ Anh phát hiện năm đối tượng bao gồm Phạm Khắc Lây.
Võ Thành Trung, Nguyễn Văn Hùng, Lê Đức Chiến và Bùi Văn Quang đều quê ở tỉnh Hà Tĩnh.
Thường xuyên tụ tập tại vòng xuyến xã Kỳ Tân, quốc lộ 12C, đoạn đi qua xã Kỳ Tân.
Đường tránh thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh, đoạn đi qua xã Kỳ Trinh để thực hiện hành vi bóc đầu xe máy.
Sau đó đăng lên mạng xã hội để câu view. Các đoạn video đăng tải lên không gian mạng.
Thu hút lượng lớn tương tác của học sinh thanh thiếu niên trong và ngoài địa bàn.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên này đã khai nhận về hành vi vi phạm của mình trong thời gian qua.
Hiện công an huyện Kỳ Anh đã khởi tố vụ án về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và vấn đề này sẽ được chúng tôi tiếp tục đề cập rõ hơn trong một vấn đề và chính sách ở phần sau của chương trình.
Còn ngay bây giờ mời quý vị cùng đón xem những thông tin khác.
Thưa quý vị, xin được chuyển sang những thông tin khác.
Mặc dù đã có chỉ đạo của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Trọng Đông.
Về việc xử lý các công trình vi phạm trật tự xây dựng, chiếm dụng mặt bằng.
Nằm trong phạm vi ranh giới của dự án đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông.
Theo đúng quy định, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm phát sinh.
Tuy nhiên thì đến nay tình trạng trên vẫn ngang nhiên diễn ra.
Và dường như đang thách thức sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố Hà Nội. Dưới chân đường sắt trên cao, đoạn Yên Lãng, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Ngõ 177 Yên Lãng.

Đã được cải tạo dựng hàng rào, là hàng quán kinh doanh nước giải khát. Mặt bằng dưới chân đường sắt trên cao bị chiếm dụng hoàn toàn.
Người dân nơi đây nhiều lần bức xúc trước những hoạt động này.
Điểm tập kết vật liệu xây dựng gây ô nhiễm, các hàng quán gây tiếng ồn.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự, an toàn giao thông tại khu vực.
Hiện nay chỉ có trăn trở nhất là vấn đề tập kết vật liệu xây dựng.
Thế thì ở đây có hai cái cơ sở mà chúng tôi cũng đã đề nghị nhiều.
Thế thì có lúc thì họ thực hiện được.
nhưng có những lúc họ không thực hiện được
Nó cũng gây rất là có thể nói là cũng nó rất bức xúc của nhân dân.
Và chúng tôi thấy cũng không cảm thấy cũng không ổn lắm.
Bởi vì ngay trong khu dân cư đấy thì như vậy là người ta cứ chất vật liệu xây dựng.
Rồi vận chuyển coi như ngày đêm ảnh hưởng tới cư dân cư.
Cái phần này đề xuất rồi.
Và tôi nghĩ phường cũng rất nhiều biện pháp rồi.
Thế nhưng bây giờ là để triệt để vấn đề này thì thật sự cũng chưa triệt để.
Các điểm vi phạm này.
Ngay gần với trụ sở Ủy ban nhân dân phường Thịnh Quang.
Sau khi ghi nhận thực tế và phản ánh với chính quyền địa phương phường Thịnh Quang.
Quán nhậu đã được xử lý.
Không còn tình trạng bàn ghế bày tràn lan dưới chân cầu.
Mặt bằng đã được trả lại.
Tuy nhiên, khu vực điểm tập kết vật liệu xây dựng vẫn án ngữ tại đây.
Bản chất mà nói, đối với những việc đấy thì ít nhiều.
Có gọn thì nó cũng sẽ có ảnh hưởng liên quan đến bụi, liên quan tiếng ồn.
Về người dân khi chúng ta sử dụng những cái dịch vụ đó thì rất muốn ở gần nhà.
Và càng thuận tiện bao nhiêu càng tốt.
Nhưng với những hộ mà ở gần đấy mà người ta không dùng hoặc không sử dụng dịch vụ đấy.
Thì đúng là người ta cũng không mong muốn cái việc này.
Thì nó có những cái giữa khách quan, chủ quan nó đan xen nhau.
Những trường hợp có vi phạm ấy, một là phải thu gọn lại.
Hai, nếu bày bừa ra là phải bốc dỡ.
Còn trong trường hợp mà họ không làm.
Thì công an phường và ủy ban phường chúng tôi sẽ lập biên bản và xử phạt.
Để kiểm soát trật tự đô thị cũng như tình hình an ninh trật tự tại khu vực.
Camera giám sát đã được lắp đặt tại đây.
Vi phạm đã rõ, chính quyền địa phương đã vào cuộc xử lý.
Thế nhưng, như vậy là chưa đủ răn đe để những vi phạm còn tồn tại.
Gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân cũng như ảnh hưởng đến mặt bằng đường sắt trên cao.
Câu hỏi được đặt ra, bao giờ vi phạm sẽ được xử lý rứt điểm?
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay.
Thì cả nước sẽ chính thức bắt đầu bước vào kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán.
Và thế nhưng mà theo ghi nhận thì trong những ngày gần đây.
Thì áp lực về tình hình giao thông đã dần tăng lên khi mà mọi người di chuyển dần về quê để chúc Tết và nghỉ lễ.
Xin mời quý vị theo dõi clip ngắn ngay sau đây.
Nay là đông người, nhiều mọi người muốn về quê nên là mọi người về.
Rất là đông, ai cũng muốn kiểu về quê mà.
Đi từ Trần Trưng ra đây thì tắc từ Trần Trưng đến bến luôn ạ.
Đặc biệt là tiêu biểu đoạn gần bến xe đấy ạ, phải đứng phải đến 3 lần đèn đỏ.
Tình hình ùn tắc giao thông tại các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Hay trên các tuyến cao tốc, quốc lộ trọng điểm vẫn diễn biến phức tạp.
Song tình trạng ùn ứ giao thông trên các tuyến cũng đã nhanh chóng được lực lượng chức năng giải quyết.
Theo thống kê thì trong kỳ nghỉ.
Tết Dương lịch vừa qua, tai nạn giao thông tuy có tăng cả ba tiêu chí so với năm 2022.
Nhưng trong suốt kỳ nghỉ Tết Dương lịch thì đã không xảy ra tai nạn đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến xe khách.
Đây cũng là tín hiệu đáng mừng so với các kỳ nghỉ lễ.
Trước đó và về công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm trong Tết Dương lịch 2024.
Cũng đã được tăng cường với gần 22 trường hợp vi phạm bị kiểm tra xử lý.
Trong đó thì có gần 5.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, 3.399 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ.
Và việc xử lý nghiêm các vi phạm giao thông trong dịp Tết là vấn đề đang được đặt ra.
Và yêu cầu triển khai nhiều biện pháp đồng bộ.
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, Đại tá Nguyễn Quang Nhật.
Trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền, điều tra và giải quyết tai nạn giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an sẽ có những phân tích về nội dung này.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Việc tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đã được quán triệt với tinh thần như thế nào?
Trong đó sẽ tập trung vào những nội dung xử lý các vi phạm gì, thưa đồng chí?
Thực hiện cái điện chỉ đạo của Bộ Công an và chỉ đạo trực tiếp của đồng chí Thứ trưởng.
Phụ trách Cục Cảnh sát Giao thông thì cũng đã chỉ đạo các lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Thực hiện cái đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó thì tập trung vào các cái hành vi mà có nguy cơ dẫn đến cái tai nạn giao thông.
Ví dụ như ở trên đường bộ thì sẽ tập trung vào cái vi phạm về nồng độ cồn, rồi vi phạm về tốc độ.
Vi phạm về quá tải, cơi nới thành thùng.
Ngoài ra thì những cái vi phạm khác có cái nguy cơ cao dẫn đến cái tai nạn giao thông.
Ví dụ như là việc là dừng đỗ sai quy định, ví dụ như việc đi sai phần đường, làn đường.
Không chấp hành cái quy tắc giao thông thì cũng được lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý.
Có thể nói là việc kiên quyết xử lý cái nồng độ cồn, đặc biệt ở dịp cuối năm.
Và dịp đầu trong năm mới khi mà người dân.
Có những cái điều kiện để sinh hoạt, để vui vui vẻ, để vui xuân đón Tết.
Nhưng mà vẫn có một số bộ phận là uống rượu bia mà điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Thì đây cũng là một vấn đề mà lực lượng cảnh sát giao thông cũng tập trung để ngăn chặn.
Xử lý quyết liệt, đảm bảo trật tự an toàn cho người dân được vui xuân đón Tết an toàn.
Dịp lễ Tết thì tâm lý của nhiều người dân sẽ là lực lượng cảnh sát giao thông nghỉ.
Không thực hiện nhiệm vụ và từ đó sẽ nảy sinh tâm lý chủ quan của người dân khi tham gia giao thông.
Cần hiểu đúng vấn đề này như thế nào thưa đồng chí?
Đây là một vấn đề cũng đã kéo dài trong tâm lý của người dân.
Đó là cái việc là khi ngày Tết đó là xả hơi, người dân cũng vui vẻ đi một tí, ra đường thì cũng không đội mũ bảo hiểm.
Rồi là khi mà uống rượu bia vui vẻ rồi thì vẫn điều khiển phương tiện để tham gia giao thông.
Và đây là tiềm ẩn những cái nguy cơ mà xảy ra những cái vụ tai nạn giao thông gây hậu quả rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Chính vì vậy thì lực lượng cảnh sát giao thông ngoài việc bố trí lực lượng phương tiện để đảm bảo cho cái việc là phòng ngừa.
Ùn tắc giao thông thì cái việc kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm không kể là chỉ là Tết Nguyên Đán.
Và cũng không ngại là những cái như các cụ ta gọi là giông đầu năm thì lực lượng cảnh sát giao thông vẫn phải kiên quyết để xử lý.
Để đảm bảo cho cái việc tham gia giao thông được an toàn, đảm bảo phòng ngừa cái tai nạn, hạn chế cái vi phạm.
Vâng, về vấn đề này thì xin đồng chí cho biết công tác trực, ứng trực được thực hiện như thế nào?
Và cùng với đó là công tác kiểm tra giám sát việc trực Tết ạ.
Đối với cái việc trực Tết bảo đảm trật tự an toàn giao thông thì lực lượng cảnh sát giao thông thì cũng thực hiện đúng theo cái chỉ đạo của Bộ.
Đó là trực 100% quân số vào những cái thời điểm đầu và thời điểm cuối của Tết Nguyên đán.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng bố trí lực lượng phù hợp để đảm bảo duy trì trật tự an toàn giao thông tại địa bàn.
Và ngoài ra thì chúng tôi có những cái tổ đôn đốc do lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông làm tổ trưởng để đôn đốc các cái địa phương trong cái dịp Tết.
Và ngoài ra thì lãnh đạo chỉ huy các cái lực lượng cảnh sát giao thông các cái địa phương thì cũng bố trí để kiểm tra, để đôn đốc.
Để đảm bảo duy trì quân số, đảm bảo cái lực lượng bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ Tết này.
Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi và nhân dịp xuân mới, kính chúc đồng chí nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Thưa quý vị, bên cạnh các giải pháp để đảm bảo an toàn giao thông của ngành chức năng thì mỗi người dân cần phải tuân thủ nghiêm ngặt quy định pháp luật về giao thông.
Hạn chế để xảy ra các vi phạm thường gặp trong dịp Tết như sử dụng rượu bia khi lái xe, đi sai làn đường, phóng nhanh vượt ẩu, vượt đèn đỏ.
Và qua đó thì góp phần xây dựng văn hóa giao thông để mỗi người ai cũng đón Tết trong niềm vui và an lành.
Và nội dung này cũng đã khép lại tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Ngay sau đây, xin mời quý vị theo dõi những thông tin đáng chú ý khác có trong cụm chính sách.
Bộ Công an vừa hoàn thành dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi để lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan tổ chức cá nhân.
Dự thảo lần này đề ra nhiều quy định về căn cước công dân.
Đề xuất thay đổi một số thông tin trên mặt trước và mặt sau của thẻ căn cước.
Theo đó, Bộ Công an đề xuất sửa đổi ở mặt trước gồm đổi quê quán thành nơi đăng ký khai sinh, đổi nơi thường trú thành nơi cư trú.
Bộ Công an cũng đề xuất chứng minh nhân dân chỉ được sử dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Còn căn cước công dân gắn chip sẽ được đổi khi công dân đủ 25 tuổi, đủ 40 tuổi và đủ 60 tuổi.
Trường hợp thẻ căn cước công dân được cấp, đổi, cấp lại trong thời hạn 2 năm trước tuổi quy định nêu.
Thì vẫn có giá trị sử dụng đến tuổi đổi thẻ tiếp theo.
Dịch vụ thu phí tự động không dừng được áp dụng tại các trạm thu phí trong nước đã mang lại nhiều lợi ích, khắc phục những hạn chế của thu phí một dừng truyền thống.
Tuy nhiên, các tài xế nên nắm được những lỗi thường gặp dưới đây để có cách xử lý phù hợp.
Barrier không tự động đóng mở do tài xế chủ quan không giảm tốc độ và không giữ đúng khoảng cách an toàn.
Hệ thống không tự động trừ tiền trong tài khoản giao thông nếu gặp phải tình trạng này.
Các tài xế cần lưu ý không thanh toán tiền mặt khi lưu thông qua trạm thu phí không dừng ETC.
Chú ý vị trí dán và bảo quản thẻ ETC.
Xe không qua trạm thu phí nhưng tài khoản ETC vẫn bị trừ tiền đối với trường hợp giả biển số xe thật đi qua trạm.
Để đảm bảo hành lang lưới điện trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, Tổng công ty Điện lực Hà Nội EVN Hà Nội khuyến nghị nhân dân thủ đô không bắn các loại pháo hoa, pháo giấy có tráng kim.
Thả đèn trời, thả diều, đồ chơi, thiết bị bay tại các khu vực có đường dây thiết bị lưới điện và trạm điện, không lạm dụng cột điện, trạm điện làm hàng quán và các hình thức kinh doanh, không đốt vàng mã, đốt rác gần hành lang công trình điện.
EVN Hà Nội cũng khuyến cáo khách hàng nên sử dụng điện tiết kiệm hoặc không sử dụng nhiều đồ dùng điện cùng một lúc để tránh quá tải lưới điện, hạn chế nguy cơ gây cháy nổ.